Ngày 30 tháng 8, trong ngày cuối cùng của chuyến thăm và làm việc tại Nhật Bản.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật, trưởng đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã hội kiến với Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản Date Chuichi và gặp gỡ Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Taro Kono.
Chủ tịch Thượng viện Date Chuichi bày tỏ vui mừng trước quan hệ hai nước đang phát triển rất tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Khẳng định Thượng viện Nhật Bản sẽ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ việc tăng cường quan hệ giữa hai nước.
Trao đổi hợp tác với Quốc hội Việt Nam, đẩy mạnh giao lưu giữa nghị sĩ và nhân dân hai nước.
Nhằm củng cố hơn nữa quan hệ tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa hai dân tộc Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Ngoại giao Taro Kono đánh giá cao vai trò và đóng góp của Việt Nam trong khu vực.
Bày tỏ mong muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực, không ngừng phát triển quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước.
Khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Nhằm duy trì hòa bình, ổn định và phát triển phồn vinh của khu vực và thế giới.
Đồng chí Phạm Minh Chính cho biết, Việt Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính và cải thiện môi trường đầu tư.
Nhằm tạo thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư nước ngoài đến Việt Nam, trong đó có các nhà đầu tư Nhật Bản.
Đề nghị Nhật Bản tiếp tục quan tâm dành nguồn vốn ODA cho Việt Nam để Việt Nam có bước phát triển vượt bậc trong thời gian tới.
Tại các cuộc tiếp xúc, Nhật Bản khẳng định sẽ tích cực hợp tác và hỗ trợ Việt Nam thực hiện các dự án trong lĩnh vực xây dựng cơ sở hạ tầng.
Cải cách hành chính và đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao từ nguồn vốn ODA của Nhật Bản.